Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã phối hợp với Tổng công ty Bưu điện Việt Nam.
Triển khai trên toàn quốc sử dụng thẻ lĩnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng.
Việc sử dụng thẻ chi trả đã tạo điều kiện thuận lợi cho người hưởng.
Không phải xuất trình phiếu lĩnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
và chứng minh thư nhân dân hoặc giấy tờ tùy thân có ảnh.
Tuy nhiên, chỉ sau một thời gian thực hiện thí điểm đến nay.
Bảo hiểm xã hội nhiều địa phương đã chủ động cải cách thêm một bước trong công tác chi trả.
Đó là phối hợp với các ngân hàng để chi trả lương hưu qua thẻ ATM.
Để linh hoạt hơn cho đối tượng sử dụng thẻ trong sinh hoạt hàng ngày.
Đây là ngày trả lương hưu cho cán bộ tại xã Đại Đồng, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Nhiều người đã có mặt từ rất sớm để tranh thủ hàn huyên hỏi thăm nhau.
Đối với họ, cứ mỗi tháng một lần.
Ngày này phần lớn mọi người đều có mặt đầy đủ, đúng giờ.
Ai ai cũng vui vẻ.
Hình thức Bảo hiểm xã hội Việt Nam phối hợp với ngành bưu điện.
Để tuyên truyền vận động người dân tham gia các loại hình bảo hiểm.
Và chi trả tiền lương, trợ cấp xã hội đã được thực hiện nhiều năm nay.
Và đem lại hiệu quả tích cực vì mạng lưới bưu điện văn hóa xã.
Và cộng tác viên của ngành bưu chính là nguồn nhân lực dồi dào.
Tại mỗi địa phương đáp ứng được yêu cầu, nhiệm vụ phối kết hợp giữa hai ngành.
Làm thủ tục hành chính giúp cho người dân thì có cái thuận tiện.
Khi mà làm chi trả lương hưu và bảo trợ xã hội.
Các cụ sẽ đến đây lĩnh lương và chúng tôi sẽ kết hợp và lồng ghép.
Tuyên truyền luôn những cái thủ tục hành chính công như là bán bảo hiểm y tế.
Theo chủ trương chung giữa hai ngành, Bảo hiểm xã hội Bắc Ninh đã phối hợp.
Với Bưu điện tỉnh thực hiện chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng.
Bằng tiền mặt theo một ngày định kỳ trong tháng.
Và qua mạng lưới cơ quan bưu điện các cấp.
Phía Bưu điện cam kết công tác chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng.
Đảm bảo kịp thời, đúng người hưởng, đúng số tiền theo danh sách chi trả.
Do cơ quan bảo hiểm xã hội chuyển sang.
Cơ quan bưu điện chịu trách nhiệm bảo mật thông tin người hưởng.
Không được tự ý thay đổi thông tin người hưởng do cơ quan bảo hiểm xã hội chuyển sang.
Tuyệt đối không sử dụng thông tin người hưởng vào mục đích khác.
Việc thanh quyết toán đảm bảo đầy đủ hồ sơ theo quy định.
Nhờ có cơ hội tiếp cận với người dân thông qua các dịch vụ hành chính.
Nên cán bộ bưu điện có điều kiện tuyên truyền nhiều chủ trương, chính sách đến với người dân hơn.
Chúng tôi chi trả lương hưu thì đấy cũng là một cái điều kiện mà tiếp xúc với người dân.
Quá trình để giải thích hoặc những cái nội dung khác mà liên quan đến cái vấn đề vướng mắc.
Hay là chi trả trợ cấp xã hội, hay là quá trình này đi thu thuế.
Với cái việc mà tương tác.
Và trong một tháng mà có nhiều lần phục vụ với người dân như vậy.
Nhân viên phục vụ thì có điều kiện tương tác cũng như là truyền thông nhiều lần cho cái người dân.
Giống như cách làm của tỉnh Bắc Ninh.
Tỉnh Bắc Giang luôn thực hiện lồng ghép các hoạt động trong ngày chi trả lương hưu.
Với tuyên truyền vận động người dân tham gia bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Buổi nhận lương hưu hôm nay.
Bà con sẽ được nghe thêm về quyền lợi khi tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tự nguyện.
Tuyên truyền với bà con nhân dân.
Ở huyện Hiệp Hòa về những cái lợi ích mà cái bảo hiểm xã hội tự nguyện mang lại.
Như là chế độ về hưởng lương hưu này.
Rồi là được cấp thẻ bảo hiểm y tế đến tuổi nghỉ hưu.
Được cấp thẻ bảo hiểm y tế đến trọn đời ạ.
Và những quyền lợi khác.
Sự phối kết hợp giữa bảo hiểm xã hội và ngành bưu điện thời gian qua.
Đã mang lại hiệu quả rõ nét.
Nhờ được tập huấn kiến thức sâu.
Mà các cán bộ biêu điện có thể chủ động làm những phần việc.
Liên quan đến tuyên truyền và vận động.
Người dân tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Thông qua những đợt biêu điện tổ chức phát lương như thế này.
Bưu điện chúng tôi xác định là đơn vị trực tiếp tuyên truyền vận động bà con.
Cho nên chúng tôi cũng đã liên hệ với lại.
Bưu điện đã liên hệ với bảo hiểm tỉnh và các đồng chí bên bảo hiểm huyện.
Để có những cái thông tin tốt nhất.
Còn nếu như bảo hiểm xã hội mà không có cái điều kiện.
Hoặc là có một cái lý do gì đó mà không có tham gia được.
Thì anh em chúng tôi, bưu điện chúng tôi vẫn tổ chức và tự tổ chức bình thường.
Và vẫn coi như là đạt được cái hiệu quả mà chúng tôi đặt ra.
Sau nhiều năm cán bộ hưu trí được nhận chi trả lương hưu thông qua cán bộ biêu điện.
Ngành biêu điện và bảo hiểm xã hội đã xây dựng phương án phát và sử dụng thẻ điện tử.
Trong chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội cho người hưởng.
Hình thức này mang lại nhiều tiện ích về quản lý đối tượng.
Minh bạch thông tin, thuận lợi cho người thụ hưởng.
Tại tỉnh Hải Dương, sau thời gian triển khai thí điểm.
Phương án ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác chi trả lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội bằng tiền mặt.
Năm 2019, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã phối hợp với Tổng công ty Bưu điện Việt Nam.
Triển khai trên toàn quốc sử dụng thẻ lĩnh lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng gọi là thẻ chi trả.
Việc sử dụng thẻ chi trả đã tạo điều kiện thuận lợi cho người hưởng.
Không phải xuất trình phiếu lĩnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Và chứng minh thư nhân dân hoặc giấy tờ tùy thân có ảnh.
Đây là cách làm hiệu quả, góp phần nâng cao năng lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Đáp ứng yêu cầu cải tiến, đổi mới chất lượng quản lý và chi trả.
Thanh toán các chế độ bảo hiểm xã hội cho người hưởng.
Tôn trọng nguyện vọng của người hưởng trong việc lựa chọn hình thức nhận tiền.
Được đầy đủ các cái thông tin của khách hàng, kể cả là chụp ảnh các thứ.
Thì khách hàng ra lĩnh thẻ các cái đợt sau thì chỉ cần mang cái thẻ lĩnh lương thôi.
Không cần phải chứng minh thư và giấy tờ tùy thân.
Cái thứ ba là thuận lợi trong cái công tác quản lý dữ liệu.
Thuận cho khách hàng đỡ phải chờ đợi lâu khi mà ra lĩnh lương.
Chi trả lương hưu và trợ cấp xã hội qua thẻ điện tử.
Nhận được sự đánh giá tích cực từ phần lớn người hưởng.
Mang lại hiệu quả rõ nét trong thực hiện cải cách hành chính.
Góp phần giúp việc chi trả nhanh chóng, chính xác, kịp thời.
Giảm thời gian chờ đợi, phù hợp với chủ trương cải cách hành chính của chính phủ về chính phủ điện tử.
Bên cạnh đó, việc sử dụng thẻ chi trả mang đến nhiều thuận lợi cho công tác quản lý các dữ liệu.
Lịch sử chi trả đều được lưu trữ đầy đủ, tra cứu thông tin người hưởng dễ dàng.
Thông tin chi trả được cập nhật vào hệ thống kết nối dữ liệu trực tiếp.
Giữa hai ngành bảo hiểm xã hội và biêu điện.
Như trước đây là dùng sổ thì nó hay bị rách lát nhàu.
Vì các cụ là hay để bừa bãi nên là nó hay bị nhàu nát.
Còn đâu thẻ thì tiện lợi, các cụ có thể đút vào ví và mang đến điểm.
Còn thứ hai là ưu điểm thứ hai là cái việc chi trả qua thẻ.
Thì các cụ chỉ cần mang thẻ đến đưa cho nhân viên chi trả.
Mà không cần phải mang theo giấy tờ tùy thân.
Khi đấy thì nhân viên chỉ việc quẹt thẻ, còn đâu các cụ là chỉ ký danh sách và nhận tiền.
Sau hơn 2 năm triển khai thực hiện chi trả lương hưu và trợ cấp xã hội.
Cách làm này đã cho thấy hiệu.
Quả rõ nét từ việc tiết kiệm thời gian cho người có thẻ.
Người trả lương và mang tính minh bạch chính xác cao.
Không còn xảy ra tình trạng nhầm lẫn hoặc mất giấy tờ.
Dẫn đến không nhận được lương đúng hạn.
Tuy nhiên, nhược điểm của hình thức này vẫn là đến địa điểm biêu điện các cấp và nhận tiền mặt.
Thẻ điện tử này chưa thể sử dụng được linh hoạt như các thẻ điện tử khác.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã cải cách thêm một bước về thủ tục hành chính.
Đó là vận động người nhận lương hưu chi trả qua thẻ ATM.
Theo Bảo hiểm xã hội tỉnh Hải Dương cho biết.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội đang tích cực vận động người dân nhận lương hưu qua thẻ ATM.
Của những ngân hàng phối kết hợp với ngành bảo hiểm.
Trên thực tế tại địa phương này.
Sổ cán bộ nghỉ hưu trước đây đã nhận lương qua tài khoản cá nhân.
Hầu hết vẫn đồng ý nhận tiền qua phương thức này.
Những đợt nghỉ hưu mới đều được vận động nhận chi trả qua thẻ ATM.
Vì sử dụng thẻ ATM có thể linh hoạt được giá trị sử dụng của tấm thẻ.
Trong cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Về phía người làm công tác chi trả.
Sẽ có sự chính xác cao và thuận lợi hơn.
Linh hoạt hơn trong xử lý công việc.

Và chủ tài khoản là tôi có thể chuyển tiền được cho rất nhiều đối tượng và số tiền thì được chuyển đến người hưởng là chính xác, đảm bảo an toàn về tiền mặt cho người hưởng ạ. Với những chủ trương đúng đắn trong cái thực hiện thanh toán dịch vụ công.
Qua hệ thống ngân hàng.
Người dân cũng như người thụ hưởng cũng đã nắm bắt và ủng hộ cái chủ trương này.
Kết quả đạt được là từ số lượng người đăng ký tham gia rất là cao.
Chi trả lương hưu qua thẻ ATM của ngân hàng.
Đang trong quá trình thử nghiệm.
Việc triển khai thực hiện tại tỉnh Hải Dương.
Và đã có những kết quả đáng ghi nhận để tiếp tục triển khai thực hiện.
Tuy nhiên vẫn còn tồn tại những khó khăn mà cần phải nhanh chóng khắc phục.
Hôm nay, đến lịch trả lương hưu cho các cụ hưu trí trên địa bàn huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Ngay sau khi nhận được tiền trong tài khoản.
Tại nhiều cây ngân hàng đã xảy ra tình trạng xếp hàng đi rút tiền như thế này.
Tuy nhiên, theo nhiều người dân cho biết.
Họ vẫn sẵn sàng ủng hộ chủ trương hiện đại hóa, cải tiến các thủ tục hành chính. Đầu nghỉ hưu là tôi đã dùng cái thẻ ATM này và tất cả lương hưu hàng tháng là cứ đầu tháng là sẽ được chuyển về thẻ. Thế mà cái sử dụng cái thẻ này rất là thuận.
Tiện. Khi mà có công có việc hoặc bận đến ngày cấp lương thì tôi không phải đi lĩnh. Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là tiền bao nhiêu chuyển về đây và tôi rút, thích tiêu bao nhiêu tôi rút từng đấy.
Tôi là hưu trí, tôi ở cơ quan hay thị trấn về tôi thấy đi lấy rút tiền rất thuận tiện.
Thứ nhất là nó không phải mang tiền mặt trong túi mà cần lúc nào cũng có ngay.
Đối với những trường hợp như bà Dương Thị Mùi, thị trấn Khoái, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Khi lần đầu tiên cầm tấm thẻ ATM và được nhận lương hưu qua tấm thẻ này.
Bà nghĩ sẽ khó sử dụng.
Nhưng sau khi được hướng dẫn cụ thể từ phía nhân.
Viên ngân hàng, bà Mùi cũng rất ủng hộ chủ trương này.
Hôm nay cũng là lần đầu tiên tôi ra cây để tôi rút tiền.
Thế cũng được sự hướng dẫn của các đồng chí bên bảo hiểm và cô ngân hàng giúp đỡ.
Dạy tôi thao tác trong việc rút tiền.
Tôi cũng cảm thấy là rút cái thẻ này là cũng đơn giản và cũng thuận tiện.
Thứ hai là đối với khách hàng mà đã dùng lần đầu rồi.
Thì họ sẽ tiếp cận được ATM thì sẽ thuận tiện hơn.
Nhân viên ngân hàng sẽ hướng dẫn rất là chi tiết.
Tận tình với những khách hàng mà chưa trả lương qua thẻ lần nào.
Có thể nhận thấy những thuận lợi có được từ phía người thụ hưởng.
Và người làm công tác chi trả cũng như cơ quan quản lý.
Khi thực hiện chi trả lương qua thẻ ATM.
Tuy nhiên, vẫn còn những hạn chế mà đối với Hải Dương.
Cũng như nhiều địa phương khác đang gặp phải đó là.
Thụ hưởng lĩnh qua cái tài khoản cá nhân thì có cái khó khăn nữa là cái vấn đề cái cơ sở hạ tầng của các hệ thống ngân hàng với cấp huyện thì chưa đảm bảo được đủ số lượng cây cũng như số lượng tiền để cung ứng cho cái việc mà rút tiền của đối tượng thụ hưởng. Thuận tiện như vừa rồi như các con các cháu tôi nó về đây, tôi bảo con đi xuống dưới kia mà như thế là con đi rút tiền không được, thế còn lại phải như thế lên trên này. Ngay tôi cũng thế thôi, tôi về quê thế mà tôi đi như chẳng hạn có công việc mà đi rút tiền dưới quê phải tìm cái cây ATM rất là xa. Tỉnh Hải Dương đã đưa ra nhiều giải pháp.
Để ứng dụng mạnh mẽ công nghệ thông tin vào cải cách hành chính.
Phục vụ người dân, trong đó có công tác chi trả lương hưu.
và trợ cấp xã hội thông qua thẻ ATM.
Phương hướng trong thời gian tới thì chúng tôi thì phải xác định thứ nhất.
Là phải thực hiện triệt để chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như là Ủy ban nhân dân tỉnh và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Về cái việc thực hiện chi trả dịch vụ an sinh xã hội không dùng tiền mặt.
Và cũng xác định đây là một cái phương thức chi trả tiên tiến.
Tiện lợi và rất là hữu hiệu và áp dụng trong cái thời điểm.
Và tiến tới còn nhiều các cái công năng tiện ích nữa trong vấn đề thực hiện này.
Cái thứ hai là chúng tôi.
Tiếp tục tham mưu với Ủy ban nhân dân tỉnh báo cáo cái kết quả tham mưu để có cái chỉ đạo sâu rộng hơn nữa về cái vấn đề thực hiện các cái đơn vị người lao động rồi các cái đoàn thể tổ chức chính trị xã hội về cái việc thực hiện là nhận cái tiền an sinh xã hội thông qua cái chi trả không dùng tiền mặt. Và đồng thời là chúng tôi sẽ